Dạng sáng nay, tại một cơ sở kinh doanh karaoke trên đường Điện Biên Phủ.
Tổ tuần tra của phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã kiểm tra và phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ cùng chú trên địa bàn.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm này gồm 7 người trú trên địa bàn các quận Hải Châu, Thanh Khê và Cẩm Lệ.
Thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong phòng VIP 2 của quán.
Nhóm nam nữ thanh niên đang có biểu hiện phê ma túy.
Trên bàn có một đĩa xứ chứa tinh thể màu trắng và một gói ni lông chưa mở.
Qua đấu tranh, nhóm này thừa nhận đây là ma túy ketamin.
Được cả nhóm chung tiền cho Lê Tấn Sơn, 28 tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Đứng ra liên hệ và mua về để cùng nhau sử dụng nhân dịp sinh nhật một thành viên trong nhóm.
Qua kiểm tra nhanh, cả 7 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Vụ việc đã được tổ công tác lập biên bản và bàn giao cho công an quận Thanh Khê xử lý theo quy định.